Hiện nay, thành phố Hồ Chí Minh là trung tâm mua sắm thương mại của cả nước.
Tuy nhiên, để so với khu vực Đông Nam Á thì thành phố Hồ Chí Minh vẫn còn nhiều điểm chưa theo kịp.
Do đó, Viện Nghiên cứu Phát triển Tp Hcm đã thiết lập đề án.
Xây dựng thành phố trở thành trung tâm mua sắm thương mại của khu vực và cả nước.
Nhằm đưa những tiềm năng và lợi thế của thành phố Hồ Chí Minh.
Trong lĩnh vực thương mại hiện nay được khai thác hiệu quả hơn.
Đề án này tập trung nghiên cứu về thực trạng thương mại trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh.
So sánh về hoạt động kinh tế của thành phố Hồ Chí Minh với các thành phố trong khu vực.
Như Singapore, Thái Lan, Malaysia xây dựng và triển khai kế hoạch phát triển hệ thống chợ.
Siêu thị, trung tâm thương mại trên địa bàn dựa trên cơ sở cân đối hài hòa nhu cầu phát triển.
Và tính khả thi của từng dự án cụ thể.
Đề án xây dựng thành phố trở thành trung tâm mua sắm thương mại của khu vực và cả nước.
Là một trong 10 đề án trọng tâm năm 2019 của Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh.
Nội dung đề án này cũng phù hợp lộ trình cắt giảm thuế quan nhằm đẩy mạnh xuất khẩu.
Sang các thị trường đã ký Hiệp định Thương mại Tự do FTA và Hiệp định Đối tác Toàn diện.
Và Tiến bộ Xuyên Thái Bình Dương CPTPP.
Phạm vi nghiên cứu đề án là khu vực các nước Đông Nam Á, đặc biệt là các thành phố lớn.